Được đăng tải trên báo Sài Gòn Giải Phóng. Tại buổi sơ kết 2 năm thực hiện nghị quyết 120 của Chính phủ về phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long.
Thích ứng với biến đổi khí hậu do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì vào ngày 18 tháng 6.
Nhiều đại biểu là lãnh đạo các địa phương và các bộ ngành đã kiến nghị cần sớm có chính sách riêng.
Nhằm khuyến khích huy động các nguồn lực cho các dự án đầu tư hạ tầng giao thông ở đồng bằng sông Cửu Long.
Bởi hạ tầng giao thông kém đang là điểm nghẽn cho sự phát triển của khu vực này.
Nếu không sớm hành động thì đồng bằng sông Cửu Long sẽ tụt hậu.
Trong khi đó, liên quan đến việc thu thuế tài khoản có thu nhập cao qua mạng, trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Đặt ra câu hỏi, thành phố Hồ Chí Minh làm được, Hà Nội tại sao không?
Giữa năm 2018, Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh phát động chiến dịch thu thuế chủ tài khoản.
Có thu nhập qua Google, Facebook, YouTube từ 100 triệu đồng một năm.
Dù kết quả không được như kỳ vọng, nhưng dù sao đây cũng là một trong những động thái mạnh mẽ.
Từ các cơ quan chức năng của thành phố này.
Trong khi đó, theo một lãnh đạo Cục Thuế Hà Nội, thì việc này Hà Nội chưa thực hiện được do gặp nhiều vướng mắc.
Tuy nhiên, vướng mắc ở đâu và như thế nào thì không được tiết lộ.
Theo nhiều chuyên gia cho rằng là thất thoát thuế thu nhập cá nhân là bất bình đẳng.
Nhà nước mới chỉ thu được từ những người làm công ăn lương.
Từ các doanh nghiệp hoặc là những nơi có tổ chức như là cơ quan nhà nước.
Trong khi đó, đối tượng kinh doanh và lao động tự do thì họ có thu nhập gấp nhiều lần.
Những người làm công ăn lương.
Gần như đang là khoảng trống.
Trên báo Đại biểu Nhân dân số ra ngày hôm nay đề cập đến vấn đề.
Dự thảo luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam vẫn còn khoảng trống.
Mặc dù được đánh giá là có nhiều điểm mới, tiến bộ và gỡ bỏ nhiều thủ tục hành chính.
Tạo điều kiện thuận lợi cho công dân xuất cảnh nhập cảnh.
Song dự thảo luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam trình Quốc hội.
Tại kỳ họp thứ 7 vừa qua vẫn còn khoảng trống pháp lý.
Trong đó thì có quy định về tạm hoãn xuất cảnh của công dân Việt Nam.
Nhiều ý kiến cho rằng nhập cảnh xuất cảnh là quyền của công dân.
Và do đó thì các quy định về tạm hoãn xuất cảnh phải cụ thể để tránh tình trạng lạm dụng.
Còn trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay phản ánh tình trạng sách lậu phát tán như virus.
So với các lĩnh vực âm nhạc, điện ảnh, hiện nay thì tình trạng xâm phạm bản quyền.
Trong lĩnh vực xuất bản trầm trọng hơn rất nhiều.
Với sự phát triển của Internet, sách lậu lại càng phát tán như virus.
Diễn biến đáng ngại của tình trạng in lậu trong thời gian gần đây.
Là các kênh thương mại điện tử vô tình trở thành phương tiện tiếp tay.
Cho hành vi phát tán sách lậu.
Các kênh này thì có hình thức cho thuê chỗ để các chủ hàng tự do kinh doanh.
Kiểu như là thuê sạp chợ và chất lượng hàng hóa từ các nguồn khác nhau.
Của các chủ hàng khác nhau thì gần như là bị thả nổi.
Nhiều cơ hội học tập cho học sinh vào lớp 10 là nhan đề bài viết đáng chú ý.
Được đăng tải trên báo Hà Nội Mới số ra ngày hôm nay.
Sau khi biết điểm thi vào lớp 10 thì đây là thời điểm học sinh.
Cần cân nhắc nguyện vọng phù hợp tập phù hợp nhất với điều kiện và khả năng.
Đến ngày mai, ngày 20 tháng 6 thì các em chính thức làm thủ tục xác nhận nhập học.
Tại trường nơi mà mình trúng tuyển.
Tuy nhiên, những học sinh chưa trúng tuyển thì cũng không nên quá lo lắng.
Bởi vẫn còn nhiều cơ hội học tập.
Chỉ cần chuẩn bị đầy đủ thông tin, các em sẽ có lựa chọn phù hợp.
Ngoài gần 65.000 chỉ tiêu vào lớp 10 trường trung học phổ thông công lập và trường chuyên.
Hà Nội còn dành 38.000 chỉ tiêu cho các loại hình trường khác.
Trong đó thì có gần 22.000 chỉ tiêu vào học các trường ngoài công lập.
Chỉ tiêu học tại các trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên.
Chỉ tiêu ở các trường trung cấp chuyên nghiệp.
Trong khi đó, trên báo Nhân dân số ra ngày hôm nay thì giới thiệu những nét độc đáo.
Tại khu bảo tồn đất ngập nước Láng Sen.
Thiên nhiên đã ban tặng tỉnh Long An vùng đất Láng Sen có vai trò quan trọng.
Trong việc điều tiết nước và giúp giảm tác động của biến đổi khí hậu.
Cho toàn vùng Đồng Tháp Mười cũng như là khu vực hạ lưu đồng bằng sông Cửu Long.
Nơi đây thì đã được công nhận là khu bảo tồn đất ngập nước Ramsar của thế giới.
Và là một điểm đến của khách du lịch.
Thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.